Những năm qua, nguồn vốn tín dụng ưu đãi giải quyết việc làm thông qua Ngân hàng Chính sách Xã hội.
Tỉnh Phú Thọ đã phát huy vai trò to lớn giúp cho hàng nghìn hộ gia đình trên địa bàn tỉnh.
Phát triển các mô hình sản xuất, kinh doanh, qua đó tạo việc làm cho nhiều lao động ở địa phương.
Góp phần nâng cao thu nhập, giảm nghèo, vươn lên làm giàu trên mảnh đất quê hương.
Đây là vườn bưởi đặc sản Đoan Hùng của chị Đặng Thị Ngân, xã Bằng Luân.
Huyện Đoan Hùng, tỉnh Phú Thọ với quy mô hơn 50 gốc bưởi đặc sản đã cho thu hoạch.
Bình quân mỗi năm, chị Ngân thu cả trăm triệu đồng tiền lãi từ trồng bưởi.
Nhưng vẫn thiếu vốn do đầu tư mở rộng diện tích trồng bưởi.
Cũng như việc chăm sóc, cải tạo lại vườn để năng suất cao hơn.
Năm 2015, chị được vay 50 triệu đồng từ chương trình cho vay vốn giải quyết việc làm.
Của Ngân hàng Chính sách Xã hội để đầu tư cải tạo, chăm sóc cho bưởi.
Sau khi là vay vốn của.
Quỹ chính sách của nhà nước, gia đình tôi có đầu tư vào cái công chăm sóc ấy.
Công chăm sóc và phân bón và cho cây bưởi để tạo cái năng suất cao nhất cho cây bưởi.
Và cố gắng làm sao để cho cái cây bưởi để đạt hiệu quả cao nhất.
Như năm vừa rồi thì bán được hơn 100 triệu, thì đầu tư vào thì hết khoảng tầm 30 triệu.
Tại hầu hết các địa phương trên địa bàn tỉnh Phú Thọ.
Nguồn vốn vay từ các chương trình tín dụng chính sách của Ngân hàng Chính sách Xã hội.
Giúp các hộ nghèo, cận nghèo tiếp cận vốn vay sản xuất, kinh doanh vươn lên thoát nghèo.
Ngân hàng Chính sách thì hỗ trợ người dân là mức tối đa là cái lãi suất thấp nhất.
Để hỗ trợ bà con nói chung là đấy là tốt.
Tại vì như may những ngân hàng khác thì lãi suất nó cao.
Mình muốn đầu tư mà vừa rồi tôi muốn trồng, vừa rồi là trồng món cây bưởi với cam đấy.
Thì cũng hơn 1.000 cây tất cả đấy.
Bây giờ muốn là có điều kiện để cho vay thêm.
Bây giờ cái khâu chăm sóc.
Cái nguồn vốn của chương trình giải quyết việc làm còn hạn chế.
Cho nên là cũng có rất là nhiều hộ có nhu cầu vay vốn.
Nhưng chưa có thể tiếp cận được với nguồn vốn chính sách của chương trình cho vay giải quyết việc làm.
Vì vậy cũng đề nghị là chỗ đề nghị với Ngân hàng Chính sách Trung ương.
Cũng như là bên chỗ Ủy ban nhân dân tỉnh là làm sao có những cơ chế thuận lợi.
Để làm sao tăng trưởng cái nguồn vốn cho vay giải quyết việc làm.
Theo báo cáo của Ngân hàng Chính sách tỉnh Phú Thọ.
Tính đến hết tháng 8 năm 2000.
Số dư của chương trình vay vốn giải quyết việc làm đã đạt trên 84 tỷ đồng.
Với trên 2.800 hộ vay, trên 30.000 lao động được vay vốn giải quyết việc làm.
Tuy nhiên, nguồn vốn cho vay đến nay vẫn còn một số hạn chế.
Chưa đáp ứng được nhu cầu nhằm tạo việc làm ổn định lâu dài.
Do vậy, Ngân hàng Chính sách Xã hội mong muốn.
Nhà nước cần huy động và tạo thêm nguồn vốn bổ sung kịp thời.
Đáp ứng nhu cầu vay vốn của nhiều cá nhân, hộ gia đình hơn nữa.